Triển lãm Ấn tượng phản chiếu văn gốc và tác phẩm đã diễn ra tại Hà Nội.
Đây là lần đầu tiên những kiệt tác của một trong những nghệ sĩ nổi tiếng nhất mọi thời đại, Van Gogh, được triển lãm tại Việt Nam dưới hình thức phiên bản số.
Triển lãm giới thiệu 35 tác phẩm của Van Gogh với những kiệt tác nổi bật đã đi vào lịch sử hội họa thế giới.
Các bức tranh được trình chiếu luân phiên và tự động thông qua các máy chiếu hiện đại có độ phân giải rất cao.
Tương ứng với các chủ đề sáng tác khác nhau như tĩnh vật, chân dung tự họa, cây cối, phong cảnh.
Với đặc trưng là những đường cọ thô, dày ấn tượng, kết hợp với ánh sáng và màu sắc rực rỡ.
Toàn bộ cảm xúc mạnh mẽ dữ dội của tác giả được bộc lộ tối đa qua phiên bản số.
Sự kết hợp phức tạp của những khối hình, màu, độ sáng tối làm nổi bật sự chân thật của vật liệu.
Mang đến cho người xem những trải nghiệm thị giác độc đáo, mới lạ so với bản gốc.